Xin kính chào quý vị và các bạn.
Hôm nay 27 tháng 12, ngày thứ hai liên tiếp rét đậm xuất hiện diện rộng tại các tỉnh thành miền Bắc.
Với nhiệt độ thấp nhất trong sáng nay có nơi xuống gần 1 độ.
Mưa tuyết cũng đã xuất hiện tại đỉnh Phan Xipang trong chiều tối hôm qua.
Dự báo trong 24 giờ tới, rét đậm vẫn diễn ra ở các tỉnh thành Bắc Bộ.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 9 đến 12 độ.
Vùng núi có nơi từ 4 đến 7 độ.
Vùng núi cao có nơi sấp xỉ 0 độ.
Vùng núi cao cũng có khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Ngày mai trời vẫn nhiều mây và nhiệt độ cao nhất ngày vẫn ở dưới mức 18 độ.
Dự báo phải từ ngày 29 tháng 12 nhiệt độ mới tăng dần trở lại.
Quý vị chú ý trang phục ấm áp cũng như có các biện pháp phòng chống rét trong sản xuất nông nghiệp.
Đối với các tỉnh miền Trung, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên đêm nay 27 tháng 12.
Khu vực các tỉnh từ Nghệ An đến Phú Yên sẽ có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Với nhiệt độ tăng dần từ Bắc tới Nam.
Tại các tỉnh Bắc Trung Bộ có nơi rét đậm.
Còn các tỉnh phía Nam như Ninh Thuận, Bình Thuận ít chịu tác động của không khí lạnh.
Nên thời tiết khá mát mẻ.
Trong khi đó, các tỉnh phía Nam.
Trong đêm nay và ngày mai, thời tiết chưa có nhiều biến động, ít mưa, ngày nắng.
Với nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh Tây Nguyên.
giao động ở ngưỡng 26 hai mươi chín độ.
các tỉnh nam bộ từ hai mươi chín đến ba mươi hai độ
Đến 32 độ. Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Toàn biển Đông gió đông bắc mạnh chi phối.
Đặc biệt ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Riêng vùng biển phía Nam có mưa rào và rông.
Khiến tầm nhìn giảm thấp và nguy cơ tố lốc trong cơn rông.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới ngưỡng 30 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội.
Tại đây nhiều mây, đêm có lúc có mưa, mưa rào, ngày không mưa.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét đậm.
nhiệt độ từ mười hai đến mười bảy độ